Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với chủ xe và lái xe.
Đã lao xe vào thượng sĩ Nguyễn Văn Mạnh, chiến sĩ phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Bắc Giang, khiến anh hy sinh.
Hai đối tượng là Dương Đức Tuyển sinh năm 1998, trú tại thị trấn Nhãn Nam, huyện Tân Yên, là chủ xe ô tô khách 16 chỗ ngồi, biển kiểm soát 29B.
Và đối tượng Trần Văn Dũng sinh năm 1989, trú tại xã Hồng Kỳ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội là lái xe đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang khởi tố và ra lệnh tạm giam về tội giết người.
Trước đó vào ngày 15 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan tiến hành mở niêm phong và kiểm đếm số hàng hóa không rõ nguồn gốc trên xe ô tô có biển kiểm soát 29B50164 là tang vật trong vụ án.